Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường. Hiện Tổng Giám đốc công ty Nhật Cường là Bùi Quang Huy vẫn đang bỏ trốn và đang có lệnh truy nã bị can này. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra để áp dụng các biện pháp theo luật định thu hồi tài sản cho nhà nước. Tiếp tục với các thông tin khác, một homestay tại Phú Quốc đã bất ngờ phát hỏa khiến hai khách thuê tử vong tại chỗ và 5 người khác bị thương.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thời điểm này, người dân trong khu vực nghe thấy tiếng nổ lớn nên tỉnh giấc chạy ra ngoài xem thì thấy ngọn lửa bùng phát dữ dội tại căn nhà gỗ có gác lửng thuộc đường Nguyễn Thị Định, khu phố 8, thị trấn Dương Đông.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Khi ngọn lửa được dập tắt, lực lượng chức năng phát hiện hai thi thể đã cháy đen.
Ngoài ra còn có 5 người khác bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang tiến hành khám nghiệm hiện trường của vụ hỏa hoạn.
Vụ cháy tại bãi rác Cam Ly, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng trong những ngày qua đã ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Trong chiều ngày hôm nay.
Lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy và đang tiếp tục dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy xảy ra từ tối ngày 22 tháng 12.
Ban đầu cháy âm ỉ, sau đó lan rộng ra toàn bộ diện tích khoảng 6.000 m.
Công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt là đơn vị chủ quản của bãi rác Cam Ly đã khẩn trương triển khai công tác dập lửa.
Tuy nhiên, do địa hình bãi rác dốc đứng, gió thổi mạnh, lượng rác nhiều dẫn đến công tác dập lửa không hiệu quả.
Trong suốt những ngày qua, vụ cháy đã làm ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống sinh hoạt của các khu dân cư trong vùng.
Chiều ngày 27 tháng 12, lực lượng chữa cháy công an tỉnh Lâm Đồng mới tiếp cận được khu vực xảy ra cháy.
Trong sáng nay, thêm 3 xe chữa cháy tiếp tục được huy động cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ kết hợp với xe múc, xẻ rãnh, xe tưới hoa ngăn lan và chống khống chế đám cháy.
Đến chiều ngày hôm nay, cơ bản ngọn lửa đã được khống chế.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban An toàn.
Giao thông quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2019 và triển khai kế hoạch năm an toàn giao thông 2020.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thượng tướng Bế Xuân Trường, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng các đồng chí là thành viên Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Theo tổng kết, năm 2019, toàn quốc đã xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông, làm chết 7.624 người, bị thương 13.624 người.
So với năm 2018 đã giảm 939 vụ tai nạn giao thông, tương đương 5,5.
Giảm 587 người chết, tương đương 7,15% và giảm 934 người bị thương, tương đương 6,9%.
Như vậy, năm 2019 có mức giảm số người chết sâu nhất kể từ năm 2000.
đã tạo nên cho ubndgqg có những thay đổi
năm hai nghìn hai mươi sẽ có một sự chuyển biến mạnh mẽ quyết định hơn nữa
Mong rằng là năm 2020 này sẽ có một cái sự chuyển biến mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa. Ngày 25 tháng 9 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã gửi thư khen ngợi và động viên đối với lực lượng cảnh sát giao thông và bộ phận thường trực Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đối với những kết quả đã đạt được trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tuy đạt được kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hết sức quan trọng như trên, nhưng những con số dưới đây cho thấy tình trạng vi phạm giao thông ở nước ta còn rất phổ biến, tiềm ẩn cao nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Cụ thể, trong năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xử lý 4.129.325 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 2.764 tỷ đồng, tước hơn 342.000 giấy phép lái xe, tạm giữ gần 652.000 phương tiện.
Trước thực tế này, đại diện Bộ Công an khẳng định.
Trách nhiệm ấy là Bộ Công an được phân công là Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, thì tôi sẽ cố gắng để nghiên cứu cùng các đồng chí trong Ban An toàn giao thông quốc gia tham mưu với đồng chí Chủ tịch là sát hợp và kịp thời nhất.
Cái thứ hai nữa cũng sẽ chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trật tự, lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông thuộc lực lượng công an sẽ chủ động với các cái chuyên đề kiểm soát được các cái tình hình sớm nhất.
Thực hiện năm an toàn giao thông.
2020, Chính phủ, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đề ra nhóm nhiệm vụ trọng tâm như hoàn thiện hệ thống pháp luật và chính sách về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông, xây dựng văn hóa giao thông, nâng cao chất lượng, hiệu quả quản lý nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Phát biểu chỉ đạo các phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm năm 2020, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết.
Là năm đầu tiên cả nước thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 18 của Ban Bí thư.
Nghị quyết số 12 về tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông và chống ủn tắc giao thông.
Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành, tổ chức chính trị xã hội và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thực hiện năm an toàn giao thông 2020 với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe, với mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số vụ, số người chết, số người bị thương so với năm hai nghìn.
Giảm tai nạn giao thông do nguyên nhân rượu bia, tiếp tục kéo giảm tình trạng ùn tắc giao thông trên các trục giao thông chính, các đầu mối giao thông trọng điểm và tại các đô thị lớn.
Tại thành phố Hải Phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo.
Việt Nam và thành phố Hải Phòng sáng nay đã tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Đến dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng dự còn có hơn 600 đại biểu là lãnh đạo trung ương, địa phương và các cơ quan báo chí.
Báo chí năm 2019 cho thấy đây là năm có nhiều dấu ấn quan trọng.
Trong công tác chỉ đạo, quản lý, mà nổi bật là việc triển khai quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025.
Hoạt động báo chí trong năm 2019 tiếp tục phản ánh đậm nét, kịp thời những diễn biến quan trọng trong đời sống chính trị, kinh tế xã hội của đất nước.
Tích cực tuyên truyền, quảng bá hình ảnh đất nước, con người, thành tựu đổi mới của Việt Nam đến bạn bè quốc tế, tuyên truyền bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Bên cạnh những thành tích đạt được, hoạt động báo chí trong năm 2019 vẫn tồn tại khuyết điểm.
Tình trạng thông tin sai sự thật, thiếu thận trọng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng báo chí là người tiên phong trong việc nêu bật tinh thần, khát vọng của người dân.
Kịp thời đi sâu, đi sát, nêu lên tiếng nói của nhân dân để từ đó giúp cho chính phủ định hình, ban hành cũng như điều chỉnh các chính sách cho phù hợp.
Bước sang năm 2020 là năm có nhiều sự kiện lớn của đất nước, đòi hỏi yêu cầu về một chính phủ hành động, hiệu quả, sáng tạo.
Đòi hỏi báo chí hoạt động mạnh mẽ với tinh thần trách nhiệm cao.
Nêu phương hướng nhiệm vụ hoạt động báo chí trong năm 2020, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị các cơ quan báo chí phải tiếp tục kiên trì thực hiện chỉ đạo, định hướng thông tin theo phương châm chủ động, kịp thời, hiệu quả, giữ vững kỷ luật, kỷ cương.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng cũng đề nghị báo chí phải tiếp tục chủ động bám sát, tuyên truyền kịp thời.
Những diễn biến trong đời sống chính trị, kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó đặc biệt.
Là các ngày lễ lớn, sự kiện quan trọng trong năm 2024.
dự hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín
Triển khai nhiệm vụ và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức vào chiều ngày hôm qua, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận những kết quả đã đạt được và giao một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Năm 2019, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động nắm chắc.
Tình hình, kịp thời tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành hơn 30 nghị quyết, chỉ thị, đề án, kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh chấn áp tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự trên các tuyến, lĩnh vực, địa bàn, mục tiêu, công trình trọng điểm.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, hình thành điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác cơ bản đã đạt và vượt so với kế hoạch ban đầu.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận.
Biểu dương, đánh giá cao những thành tích xuất sắc của lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời đề nghị Công an Thanh Hóa cần tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đạt được.
Chủ động nắm chắc, dự báo đúng tình hình, từ đó tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành và thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tuyệt đối không được để xảy ra đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cờ thi đua của Bộ Công an và cờ thi đua của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho 11 đơn vị cơ sở thuộc công an tỉnh đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2000.